Tỉnh ủy Phú Yên cũng đã tổ chức hội nghị cán bộ lãnh đạo toàn tỉnh quán triệt triển khai các quy định của Ban Chấp hành Trung ương Đảng và hướng dẫn của Ban Bí thư về thi hành điều lệ Đảng khóa 12.
Tại hội nghị, các đại biểu được phổ biến một số điểm mới trong quy định thi hành điều lệ Đảng như quy định và hướng dẫn tuổi đời và trình độ học vấn của người vào Đảng ở một số trường hợp đặc biệt.
Về quyền của đảng viên, về đối tượng không xem xét kết nạp lại vào Đảng, về thời điểm công nhận đảng viên chính thức và chuyển sinh hoạt Đảng chính thức.
Lãnh đạo Tỉnh ủy đề nghị cán bộ đảng viên nhận thức đúng đắn, đầy đủ và triển khai thực hiện nghiêm các nội dung trong các quy định của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và hướng dẫn của Ban Bí thư về thi hành điều lệ Đảng khóa 12, góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả công tác kiểm tra giám sát, đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Nhằm xây dựng tổ chức cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh trong thời gian tới.